Vào chiều ngày 18 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã chủ trì phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức lễ tổng kết và trao giải báo chí về chủ đề Văn hóa ứng xử cho 37 tác phẩm xuất sắc và 8 cơ quan báo chí tiêu biểu.
Theo ban giám khảo thì các tác phẩm tham dự đều có chất lượng tốt, tính thời sự cao, phản ánh thực tiễn đời sống sinh động và cách ứng xử văn hóa với các vấn đề xã hội đáng được quan tâm.
Đây là lần đầu tiên giải báo chí về chủ đề văn hóa ứng xử được tổ chức, là hoạt động có ý nghĩa trong việc tiếp tục triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 9 khóa 11 về xây dựng văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng nhu cầu phát triển bền vững đất nước.
Mục đích của việc tổ chức giải báo chí về chủ đề văn hóa ứng xử nhằm góp phần nâng cao nhận thức, trách nhiệm của cán bộ, công chức viên chức, người lao động và các tầng lớp nhân dân.
Tích cực tham gia xây dựng phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa, xây dựng nếp sống văn hóa, con người Việt Nam phù hợp với các chuẩn mực ứng xử văn minh hiện đại trong tiến trình hội nhập quốc tế qua hai vòng sơ khảo và trung khảo.
Ban tổ chức đã lựa chọn 37 tác phẩm báo chí xuất sắc nhất và 8 cơ quan báo chí tích cực tham gia và đạt nhiều giải để trao giải.